Theo như người bán, sản phẩm được xách tay từ Nga, lành tính, có tác dụng giảm khoảng 4 cân nếu bỏ ra sử dụng liệu trình hơn 1 triệu.
Cũng theo chuyên gia, một phương pháp khác cũng hay được áp dụng vào sản phẩm giảm cân là bổ sung một lượng đường lớn.
Lượng đường này sẽ làm mất đi cảm giác thèm ăn, đánh lừa người dùng về hiệu quả, nhưng vô hình chung lại tước đoạt đi cơ hội hấp thụ chất dinh dưỡng của cơ thể, đồng thời làm lượng đường trong máu tăng cao. Về lâu dài là.

Ăn không đối mà lại dùng đường, đường người ta gọi là calo rỗng. Thế còn anh ăn đường giống như kiểu ép cân ấy, hoặc là ăn kẹo hay sô cô la, nó như là ép cân ấy, nó làm mất đi các cái trọng lượng, các cái tế bào của cơ thể nói chung, và cái đó về lâu dài là cực kỳ nguy hiểm.
Tôi không bao giờ có một cái lời khuyên là các bạn có thể dùng đường hoặc những sản phẩm có đường để làm cho cái ức chế cái bữa ăn.
Gây một cái cảm giác no giả tạo.
Để có thể giảm cân.
Và tôi nghĩ đấy không thể giảm cân được.
Trên thực tế đã có rất nhiều cảnh báo.
Về việc sử dụng các sản phẩm giảm cân.
Ép cân cấp tốc.
Nhưng khi mà nhu cầu làm đẹp.
về cuối năm ngày càng gia tăng.
Các sản phẩm này lại có những hình thức biến tướng mới.
Núp bóng dưới cái tên gọi.
An toàn hơn.
Tạo tin tưởng cho người sử dụng.
Cùng với đó là các mô hình bán hàng online.
Đổ xỉ làm đại lý theo hình thức đa cấp.
Khiến việc kiểm soát về chất lượng.
Là hoàn toàn không có.
Người mua dựa vào chữ tín của người bán.
Và lấy kinh nghiệm sử dụng của những người khác.
Để áp vào bản thân mình.
Hình thành nên một thói quen nguy hiểm.
Ảnh hưởng trực tiếp tới sức khỏe.
Mà đôi khi là vượt ngoài tầm kiểm soát của người dùng.